Chỉ vì những mâu thuẫn trong cuộc sống, người anh đã nhẫn tâm ra tay sát hại em trai ruột của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phan Văn Huân, trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Trước đó vào ngày 30 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương nhận được tin báo về vụ xô xát nghiêm trọng.
Xảy ra tại thôn Lấu Khê, xã Hiệp Cát, huyện Nam Sách, dẫn đến một người tử vong.
Đáng nói nạn nhân và hung thủ là anh em ruột. Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn lâu ngày không được hóa giải.
Cộng thêm men rượu nên giữa hai anh em xảy ra xô xát. Huân đã dùng dao tự chế đâm liên tiếp vào người em trai làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Huân đã đến công an xã Hiệp Cát đầu thú.